Thủ tướng Chính phủ vừa ký chỉ thị số 15 yêu cầu quyết liệt thực hiện đợt cao điểm phòng chống dịch COVID-19.
Trong đó Thủ tướng nhấn mạnh Việt Nam đã và đang kiềm chế và kiểm soát dịch bệnh.
Tuy nhiên dịch bệnh vẫn phức tạp.
Để kiềm chế, kiểm soát có hiệu quả sự lây lan, chủ động ngăn chặn ứng phó với dịch bệnh trên toàn quốc.
Bảo vệ tốt nhất cho sức khỏe tính mạng của nhân dân.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các cấp các ngành, các địa phương và toàn thể nhân dân.
Tiếp tục quán triệt tinh thần chống dịch như chống giặc.
Chấp nhận thiệt hại về kinh tế để phòng chống dịch.
Bảo vệ tốt nhất sức khỏe, tính mạng của nhân dân là mục tiêu tối thượng.
Quyết tâm cao hơn nữa, nỗ lực cố gắng hơn nữa.
Trong thực hiện các giải pháp, nhiệm vụ phòng chống dịch.
Theo đúng chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư Trung ương, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Thủ tướng yêu cầu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân cấp tỉnh chỉ đạo áp dụng biện pháp hạn chế tụ tập đông người.
Từ giờ ngày 28 tháng 3 đến hết ngày 15 tháng 4 năm 2020.
Dừng các hoạt động hội họp, các sự kiện tập trung trên 20 người trong một phòng.
Không tụ tập từ 10 người trở lên ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện.
Yêu cầu thực hiện khoảng cách tối thiểu 2 mét giữa người với người.
Tại các địa điểm công cộng.
Dừng triệt để các nghi lễ tôn giáo.
Hoạt động có tập trung từ 20 người trở lên.
Tại các cơ sở tôn giáo, tín ngưỡng, thờ tự.
Dừng tất cả các hoạt động văn hóa, thể thao, giải trí.
Tại các địa điểm công cộng.
Tạm đình chỉ hoạt động các cơ sở kinh doanh dịch vụ trên địa bàn.
Trừ các cơ sở kinh doanh các loại hàng hóa dịch vụ thiết yếu.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Quyết định cơ sở kinh doanh dịch vụ cần đóng cửa.
Hạn chế việc di chuyển của người dân.
Nhất là từ các tỉnh thành phố có dịch đến các địa phương khác.
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo hạn chế các chuyến bay.
Và các hoạt động vận chuyển hành khách từ thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh.
Đến các nơi khác trên toàn quốc.
Tạm dừng hoặc tổ chức lại hoạt động giao thông công cộng.
Để hạn chế đi lại tập trung đông người.
Trừ các phương tiện vận chuyển hàng hóa.
Thủ tướng Chính phủ cấp có thẩm quyền sẽ xem xét xử lý trách nhiệm kỷ luật nghiêm.
Đối với người đứng đầu chính quyền địa phương để xảy ra tụ tập đông người.
Thủ tướng giao các bộ Y tế, Quốc phòng, Công an, Ubnd tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Khẩn trương giả soát, yêu cầu thực hiện khai báo y tế, cập nhật tình hình sức khỏe.
Sàng lọc đối với các trường hợp đã nhập cảnh vào Việt Nam.
Từ ngày tám tháng 3 năm 2020, không thuộc diện cách ly tập trung để áp dụng các biện pháp cách ly, giám sát phù hợp.
Chính quyền các cấp, đặc biệt là cấp cơ sở, cảnh sát khu vực, công an xã, thanh niên xung kích.
Trên địa bàn, tổ dân phố, thôn bản, tăng cường việc giám sát các trường hợp cách ly tại gia đình.
Hạn chế tối đa việc giao tiếp của các đối tượng bị đề nghị cách ly y tế.
Thực hiện cưỡng chế cách ly y tế đối với các trường hợp chống đối cách ly theo quy định.
Tiếp tục kiểm soát chặt mọi trường hợp nhập cảnh trên các tuyến biên giới trên bộ.
Nhất là biên giới với Lào, Campuchia, đường thủy, đường biển, các cảng hàng không.
Tăng cường năng lực cả về nhân lực, cơ sở vật chất, bảo đảm cách ly tập trung đối với mọi trường hợp nhập cảnh.
Chú trọng việc bảo đảm an toàn cho các lực lượng quản lý nhập cảnh.
Làm việc tại các cửa khẩu, các khu cách ly tập trung và các cơ sở cách ly dân sự khác.
Có phương án điều tiết hợp lý việc tiếp nhận, phân loại sàng lọc người nhập cảnh.
Bảo đảm không quá tải các cơ sở cách ly tập trung trên tuyến biên giới đường bộ.
Bộ Y tế chỉ đạo phân luồng, phân tuyến khám chữa bệnh, đáp ứng yêu cầu khám chữa bệnh cho nhân dân.
Có phương án chăm sóc tốt, bảo vệ tốt nhất an toàn cho lực lượng bác sĩ, cán bộ y tế.
Đặc biệt là tại các bệnh viện điều trị người mắc dịch covid mười chín.
Hỗ trợ vật tư, trang thiết bị cho các tỉnh giáp Lào, Campuchia.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 tiếp tục chỉ đạo các bộ, ngành, địa phương.
Chuẩn bị đầy đủ nhân lực, trang thiết bị, thuốc men, vật tư y tế và các phương án phòng chống dịch.
Kể cả việc huy động cơ sở vật chất của các tổ chức doanh nghiệp.
Bảo đảm sẵn sàng ứng phó dịch bệnh trên diện rộng.
Xây dựng phương án về áp dụng tình trạng khẩn cấp về dịch bệnh.
Cảnh báo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 28 tháng 3 năm 2020.
Các tỉnh thành phố tăng cường đầu tư mở rộng việc xét nghiệm.
Các thành phố lớn tăng công suất xét nghiệm, thực hiện chiến lược xét nghiệm sớm để cách ly.
Thủ tướng Chính phủ giao các bộ Công an, Y tế, Thông tin và Truyền thông.
Ubnd tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương xử lý nghiêm.
Kể cả xử lý theo pháp luật hình sự các trường hợp đưa tin không đúng sự thật.
Không khai báo y tế, khai báo y tế không trung thực, trốn tránh, chống đối.
Không chấp hành biện pháp cách ly y tế, găm hàng tăng giá gây bất ổn thị trường.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ Y tế tiếp tục thông tin kịp thời, đầy đủ, công khai, minh bạch.
Về diễn biến dịch bệnh, tập trung thông tin về việc không tập trung đông người.
Khuyến khích và hướng dẫn khai báo y tế tự nguyện, phát hiện sớm và thông báo cho chính quyền.
Về các trường hợp nghi mắc bệnh.
Các cấp, các ngành tích cực đổi mới, cải tiến cách làm việc nhằm thích ứng với bối cảnh phòng chống dịch.
Tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin, các hoạt động trực tuyến trong chỉ đạo, điều hành, làm việc, học tập.
Thực hiện thủ tục hành chính, hướng dẫn, khuyến khích người dân tăng cường sử dụng các dịch vụ công trực tuyến.
Thực hiện thủ tục hành chính trên môi trường mạng.
Thủ tướng Chính phủ đề nghị nhân dân bình tĩnh, yên tâm, tiếp tục tin tưởng, ủng hộ các biện pháp phòng chống dịch.
Mỗi người dân hãy là một chiến sĩ phòng chống dịch, tiếp tục chung sức đồng lòng đẩy lùi dịch bệnh.
Trước mắt thực hiện nghiêm các biện pháp không tụ tập đông người, chỉ ra khỏi nhà trong trường hợp thật cần thiết.
Rửa tay thường xuyên, đeo khẩu trang nơi công cộng, tăng cường tự bảo vệ sức khỏe, hạn chế đến các cơ sở khám chữa bệnh.
Trừ trường hợp thật sự cần thiết và thực hiện tốt các khuyến cáo của cơ quan chức năng, nhất là đối với người cao tuổi có bệnh nền.
Chỉ thị cũng nêu rõ, cùng với việc quyết liệt phòng chống dịch, các cấp các ngành cũng cần tập trung thực hiện quyết liệt các giải pháp cụ thể, hữu hiệu.
Để kịp thời tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh, bảo đảm an sinh xã hội.